Thưa quý vị, tiếp tục ngày làm việc thứ 12, hôm nay ngày 7 tháng 11, Quốc hội dành cả ngày làm việc tại hội trường để tiếp tục chất vấn và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về việc thực hiện một số nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về giám sát chuyên đề, chất vấn và nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề, chất vấn từ đầu nhiệm kỳ khóa 15 đến hết kỳ họp thứ tư.
Trước đó trong ngày hôm qua ngày 6 tháng 11, dưới sự chủ trì điều hành của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Quốc hội đã dành cả ngày để tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn về việc thực hiện một số nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về giám sát chuyên đề, chất vấn và nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề, chất vấn từ đầu nhiệm kỳ khóa 15 đến hết kỳ họp thứ tư với 4 nhóm lĩnh vực.
Cụ thể là nhóm lĩnh vực kinh tế tổng hợp gồm các vấn đề liên quan đến lĩnh vực kế hoạch và đầu tư, tài chính ngân hàng.
Nhóm lĩnh vực kinh tế ngành gồm các vấn đề liên quan đến lĩnh vực công thương, nông nghiệp và phát triển nông thôn, giao thông vận tải, xây dựng tài nguyên và môi trường.
Nhóm lĩnh vực nội chính tư pháp gồm các vấn đề liên quan đến lĩnh vực tư pháp, nội vụ, an ninh trật tự an toàn xã hội, thanh tra, tòa án, kiểm sát, kiểm toán.
Nhóm lĩnh vực văn hóa xã hội gồm các vấn đề liên quan đến lĩnh vực khoa học và công nghệ, giáo dục và đào tạo, văn hóa thể thao và du lịch, y tế, lao động, thương binh và xã hội, thông tin và truyền thông.
Sáng ngày 5 tháng 11 vừa qua tại huyện Đắc Trưng, tỉnh Sê Công, Lào, Công an tỉnh Quảng Nam Việt Nam phối hợp với Công an tỉnh Sê Công tổ chức lễ khánh thành và bàn giao đưa vào sử dụng công trình nhà làm việc Công an huyện Đắc Trưng.
Công trình nhà làm việc Công an huyện Đắk Trưng khởi công từ tháng 8 năm 2022, qua 12 tháng thi công, đến nay công trình đã hoàn thành kịp tiến độ đề ra.
Nhà làm việc Công an huyện Đắk Trưng có tổng mức đầu tư là 10,6 tỷ đồng, đã được tỉnh Quảng Nam thống nhất đầu tư xây dựng tặng tỉnh Sê Công, giao cho Công an tỉnh Quảng Nam làm chủ đầu tư dự án.
Công trình hoàn thành có quy mô một tầng với diện tích xây dựng hơn 800 m2 với thẩm mỹ, chất lượng bảo đảm yêu cầu thiết kế.
Công trình đưa vào sử dụng sẽ góp phần cải thiện điều kiện làm việc cho cán bộ chiến sĩ công an huyện Đắk Trưng, đồng thời thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết đặc biệt thống nhất vốn có giữa hai nước Việt Nam Lào nói chung, giữa hai tỉnh Quảng Nam và Sê Công nói riêng, nhất là lực lượng công an hai tỉnh trong công tác phối hợp bảo đảm an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm tại khu vực biên giới.
Dịp này, Công an tỉnh Quảng Nam đã trao tặng hỗ trợ cho Công an tỉnh Sê Công một số thuốc men và thiết bị y tế với tổng giá trị hơn 600 triệu đồng, góp phần hỗ trợ cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Sê Công trong công tác và chiến đấu. Hướng tới chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động 15 tháng 4 năm 1974, 15 tháng 4 năm 2024, trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 11 năm 2023, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh An Giang tổ chức hành quân dã ngoại giúp dân tại địa bàn phường Nhân Hưng, thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang. Trong thời gian đóng quân, hơn 50 cán bộ chiến sĩ tham gia hành quân phối hợp với lực lượng công an và đoàn viên thanh niên địa phương tổ chức phát quang bụi rậm, dọn dẹp lòng lề đường nhiều tuyến đường nông thôn, tuyên truyền vận động nhân dân nêu cao.
hướng tới chào mừng kỷ niệm năm mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động mười năm tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn mười năm tháng bốn năm hai nghìn hai mươi bốn
trong hai ngày mùng bốn và mùng năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh an giang tổ chức hành quân dân
Uống vui chơi và thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng mỗi tháng.
Đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện.
Bắt giữ ba phương tiện vận chuyển gần 50 mét khối cát không rõ nguồn gốc trên sông Đồng Nai.
Rạng sáng ngày 5 tháng 11, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện một phương tiện.
Đang hoạt động khai thác cát lên một ghe vận chuyển cát do Nguyễn Văn Biên, quê Long An điều khiển.
Bên trong có khoảng 3 mét khối cát.
Khi thấy lực lượng chức năng, lợi dụng đêm tối, các đối tượng trên ghe bơm hút đã tháo chạy, bỏ lại phương tiện.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Biên không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát.
Đang vận chuyển trên phương tiện và các giấy tờ liên quan khác.
Tiếp đó cùng ngày, Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện phương tiện ghe gỗ do Phạm Văn Bờ.
đang vận chuyển khoảng bốn mươi một mét khối cát trái phép